Hôm qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã tống đạt cáo trạng truy tố 13 bị can.
Mua bán chót lọt 799 bánh heroin tại nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Tháng 12 năm 2014, tại km số 3 + 200 quốc lộ 12B thuộc huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Tổ công tác Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Hòa Bình.
Công an huyện Cao Phong và công an huyện Trương Mỹ, thành phố Hà Nội đã bắt quả tang Lê Xuân Việt, Nguyễn Văn Tám.
Điều khiển xe máy vận chuyển một bao tải, bên trong có 45 bánh heroin.
Việt và Tám khai nhận vận chuyển ma túy thuê cho Chu Đình Tuyên và một người phụ nữ tên là Nong Tinh Tinh, người Trung Quốc.
Qua lời khai này thì hai đối tượng Chu Đình Tuyên và Nông Tinh Tinh đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 19 bị can.
Tuy nhiên, có 4 bị can đang bỏ trốn, hai bị can bị đình chỉ điều tra, trong đó một bị can bị chết, còn bị can Nong Tinh Tinh đã được hủy bỏ biện pháp tạm giam và cho về nước.
Còn lại 13 bị can bị truy tố.
Theo cáo trạng có đủ căn cứ xác định, từ năm 2013 đến ngày 4 tháng 12 năm 2014.
Các bị can trong vụ án đã thực hiện chót lọt 22 chuyến mua bán trái phép heroin từ Sơn La, Hòa Bình vận chuyển lên Lạng Sơn.
Tổng cộng là 799 bánh heroin.
Với trọng lượng hơn 280 kg. Trong số các bị can thì Chu Văn Viện đã cùng đồng phạm tham gia 22 lần mua bán trái phép với vai trò là người chủ mưu, hưởng lợi bất chính hơn 19 tỷ đồng.